Từ Lào vào Việt Nam, bắt một đối tượng thu giữ một tang vật là 10 bánh heroin cùng với một khẩu súng K59 với 5 viên đạn đã lên nòng.
Trước đó vào chiều ngày 6 tháng 7, Công an huyện Nghĩa Đàn phối hợp cùng với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Và công an huyện Quế Phong mật phục bắt đối tượng mang ma túy từ Lào về nước.
Khi Thò Bá Nái, trú tại xã Chi Lễ, huyện Quế Phong thủ súng trong người mang ma túy từ Lào về đến khu vực biên giới.
Thuộc vùng rừng núi giáp ranh giữa xã Tri Lễ với nước Lào thì bị cảnh sát vây bắt.
Lúc này, Nái đưa khẩu súng K59 ra định xả đạn để chạy trốn thì các chiến sĩ đã kịp thời tước súng bắt gọn.
Sau một thời gian lập án đấu tranh, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương vừa tổ chức bắt giữ đối tượng gây ra hàng chục vụ trộm cắp trên địa bàn, thu giữ nhiều tang vật.
Ngày 4 tháng 7, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Nguyễn Tử Tuấn trú tại phường Lê Thanh Nghị, thành phố Hải Phòng khi Tuấn đang trộm cắp chiếc xe máy của chị Nguyễn Thanh Mai ở huyện Nam Sách.
Tiến hành truy xét, lực lượng công an còn thu giữ thêm 3 xe máy, một chiếc đàn tam thập lục và các tài sản mà Tuấn đã trộm cắp trước đó.
Tại cơ quan điều tra, Tuấn khai đã thực hiện hàng chục vụ trộm cắp khác trên địa bàn.
Được biết Tuấn là một đối tượng đã nghiện ma túy nặng và từng có 3 tiền án về tội trộm cắp, cướp tài sản và được mệnh danh là siêu trộm.
Bản tin xin được tiếp tục với những thông tin về việc triệt phá hai sới bạc quy mô lớn tại thành phố Hồ Chí Minh và Cần Thơ, bắt quả tang hơn 70 đối tượng tham gia.
Chiều ngày 6 tháng 7, gần 100 cán bộ chiến sĩ đã đột kích căn biệt thự nằm ở phường Thạnh Lộc, quận 12, tp Hcm.
Bắt quả tang hơn 33 đối tượng đang tổ chức đánh bạc qua mạng internet dưới hình thức đá gà, binh sập sám.
Với mỗi ván cược từ 50 đến 90 triệu đồng. Số tiền cá cược trong ngày 6 tháng 7 là hơn 1 tỷ đồng.
Tăng vật thu giữ là hơn 150 triệu đồng trên bàn cược, 4 TV, 33 xe gắn máy cùng nhiều máy móc tài liệu liên quan.
Bước đầu xác định sòng bạc khủng này do Nguyễn An Thạnh tổ chức.
Sòng bạc hoạt động suốt ngày đêm, mỗi ngày thường có từ 20 đến 60 đối tượng tìm đến tham gia cờ bạc.
Tại trang trại cá thuộc phường Thới Thạnh, quận Thốt Nốt, thành phố Cần Thơ, lực lượng công an đã bắt quả tang 40 người.
Đang tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền dưới hình thức lắc tài xỉu.
Tại hiện trường thu giữ gần 375 triệu đồng, 41 điện thoại, 27 xe máy cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Sòng bạc này do Nguyễn Văn Lến, hay còn gọi là Tám Lé, trú tại An Giang đứng ra tổ chức.
Và trực tiếp thu tiền sâu 100.000 đồng một giờ.
Trong khoảng một tháng nay, sòng bạc thu hút rất đông người đến.
Chơi, con bạc chủ yếu đến từ An Giang và Cần Thơ.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an Hải Phòng phối hợp với Hải quan Hải Phòng vừa tiến hành bắt giữ.
Một lượng lớn vẩy tê tê nhập khẩu trái phép từ Pakistan về Việt Nam.
Qua kiểm tra container được tàu Sanabaka vận chuyển từ Pakistan về cảng Đình Vũ, Hải Phòng ngày 2 tháng 7.
Lực lượng chức năng đã phát hiện số lượng lớn vẩy tê tê đóng trong hơn 30 thùng các tông.
Được cất giấu xen kẽ với các bao chứa nụ hoa.
Đơn vị nhận hàng tại Việt Nam đã có công văn từ chối nhận số hàng trên.
Hiện công an thành phố Hải Phòng phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành thu giữ toàn bộ số hàng trên để tiến hành điều tra làm rõ.
Một thông tin đáng chú ý khác, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức cho biết dự kiến 8 giờ sáng nay.
Thành phố Hà Nội sẽ công bố dự thảo kết luận thanh tra toàn diện việc quản lý sử dụng đất sân bay Miếu Môn tại xã Đồng Tâm.
Tham dự buổi công bố có đại diện Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, các cơ quan trung ương cùng Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức, xã Đồng Tâm và đại diện người dân xã Đồng Tâm.
Trước đó, Thanh tra thành phố Hà Nội đã ra thông báo về việc kết thúc thanh tra trực tiếp các đơn vị liên quan tới việc quản lý sử dụng và quá trình xử lý từ trước đến nay.
Đối với diện tích đất khu sân bay Miếu Môn.
Thuộc địa giới hành chính xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức.
Về kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2017, theo thống kê sơ bộ từ 63 tỉnh thành cho thấy có hơn 4.000 bài thi đạt điểm 10 trong kỳ thi này, gấp nhiều lần con số của năm 2016.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Bùi Văn Ga cho biết hiện tượng nhiều bài thi điểm 10 không phải là bất thường.
Theo Thứ trưởng Bùi Văn Ga.
Không phải số bài thi điểm 10 tăng cao có nghĩa là đề quá dễ hoặc coi thi không nghiêm túc.
Bên cạnh một số em đạt điểm 10 thì có những em đạt điểm 0, điểm 1 và phổ điểm không lệch về phía phải, nghĩa là phía điểm cao.
Theo đánh giá sơ bộ cho thấy phổ điểm các môn thi năm nay rất tốt, phân bố đều, có tính phân loại cao, điểm trung bình khoảng từ 4 đến 6 điểm đối với hầu hết các môn.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đánh giá cao sự nghiêm túc của các địa phương, chấm xít sao và cho biết sẽ phân tích kết quả thi.
Đến ngày 12 tháng 7, hội đồng sẽ xác định ngưỡng điểm đầu vào xét tuyển đại học.
Vâng, với số lượng điểm 10 tăng cao như vậy cũng đồng nghĩa với việc thêm nhiều thí sinh sẽ đỗ đại học.
Đó là thành quả xứng đáng cho những tháng ngày đèn sách vất vả của các học sinh, đặc biệt là với những hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Cha mẹ làm thuê như em Nguyễn Danh Thanh ở thôn Nam Phước, xã Nghĩa Thuận, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Vâng, kỳ thi năm nay thì em đã đỗ thủ.
Khoa đại học cao nhất tỉnh và có số điểm rất ấn tượng, đó là 29,8 điểm.
Khiến cho mọi người thêm cảm phục về nghị lực vượt khó của mình.
Sáng ngày 6 tháng 7, do nhà không có máy vi tính, em Nguyễn Thị Thanh Danh phải đạp xe đạp xuống văn phòng bán vé máy bay.
Của chị ruột đang làm nhân viên để vào internet xem kết quả thi đại học.
Niềm vui vô bờ bến khi kết quả thi khối B đạt 29,8 điểm.
Đứng thủ khoa đại học tại tỉnh.
Và Hội Phụ nữ Công an tỉnh Yên Bái đã tổ chức khám bệnh, cấp phát thuốc miễn phí và tặng quà cho nhân dân tại xã Làng Nhì, huyện Trạm Tấu, tỉnh Yên Bái và bàn giao hai phòng học cho trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học.
Và trung học cơ sở xã Làng Nhì. Các bác sĩ và nhân viên y.
Mà chỉ cần dùng hành động, sự chân thật của bản thân thì mọi việc sẽ có cách giải quyết.
Làm việc gì cũng phải xuất phát từ tâm.
Tâm niệm sống và hành động của người cựu chiến binh Nguyễn Tứ Hùng.
Đã trở thành tấm gương sáng cho rất nhiều người ở thôn.
Hạnh Đàn, xã Tân Lập, huyện Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Và ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng lắng nghe câu chuyện của người cựu chiến binh này.
Tự nguyện đóng góp 1,8 tỷ đồng xây dựng quê hương.
học suốt suốt suốt cuộc đời cũng sẽ học được của bác

để làm cho cuộc sống này nó một đổi mới đi

Từ những suy nghĩ ấy mà người cựu chiến binh Nguyễn Tứ Hùng.
Đã tự nguyện đóng góp 1,8 tỷ đồng cùng Đảng, chính quyền thôn Tân Lập.
Xây dựng bờ kè ao môi trường rộng hơn 300 hecta này.
Trở về sau cuộc kháng chiến chống Mỹ, rồi chiến tranh biên giới phía Bắc.
Bản thân ông Hùng nghĩ rằng mình may mắn.
Bởi nhiều đồng chí, đồng đội của ông đã nằm lại nơi chiến trường.
Vì vậy, ông đã tích cực chăm lo phát triển kinh tế gia đình.
Với niềm mơ ước rằng sau này sẽ có điều kiện góp sức xây dựng quê hương.
Và điều đó đã trở thành hiện thực.
chúng tôi đã tự nguyện đóng góp một tám tỷ đồng cùng đảng chính quyền thôn tân lập
Công trình này là công trình của Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã Tân Lập làm.
Và gia đình nhà chúng tôi chỉ góp một phần vào với Đảng và chính quyền địa phương để làm.
Bởi tôi coi cái việc này làm là cái việc làm rất bình thường của một công dân đối với Tổ quốc.
Của một người dân đối với quê hương.
Cũng như khi Đảng, Nhà nước kêu gọi chúng tôi đi đánh giặc.
Thì chúng tôi đi đánh giặc bình thường.
Là nghĩa vụ của công dân bình thường.
Sau hơn 3 tháng thi công.
Công trình này đã khánh thành vào ngày 22 tháng 5.
Ngày kỷ niệm Bác Hồ về thăm nhân dân và cán bộ xã Tân Lập.
Nếu như trước, xung quanh đây chỉ là ao tù.
Mất vệ sinh môi trường.
Thì giờ đây đã trở thành khuôn viên vui chơi thoáng mát cho nhân dân xung quanh.
Rất là phấn khởi.
Nó sạch đẹp.
Dân ở chung quanh xóm đây.
Giờ trong làng.
Ra tập thể dục buổi sáng, buổi chiều.
Rất là vui vẻ.
Trẻ con nó cũng thế.
Ra ngồi ghế là chơi.
Mọi việc làm, mọi hành động của ông Nguyễn Thế Hùng thì sau cái.
Sau khi xã hội hóa phát động.
Xây dựng nông thôn mới ủng hộ và sau khi khánh thành ao trường.
Bản thân đồng chí cựu chiến binh cũng có ý kiến như thế.
Đây là việc làm của Đảng, chính quyền và công sức của tôi cũng chỉ là.
Một phần nhỏ để xây dựng quê hương.
Chúng tôi thấy được về sau này đất nước giải phóng.
Chúng tôi mong thấy được nhân dân lúc nào cũng cười.
Thế bây giờ người ta cười là mình phấn khởi rồi.
Chứ nếu người ta buồn thì mình hơi buồn.
Tôi nói thật là tôi mong cho nhân dân chúng tôi ai cũng như ai.
Nghĩa là càng ngày gia đình nào cũng phải phát triển lên.
Cũng phải phấn đấu lên, tốt lên.
Tấm lòng của người cựu chiến binh.
Năm nay đã ở tuổi 73, vẫn chưa dừng lại ở đó.
Bởi hiện tại.
Người cựu chiến binh này đang ấp ủ dự định.
Sẽ tiếp tục tình nguyện đóng góp xây dựng một con đường.
Nối từ khu di tích Bác Hồ về thăm Tân Lập.
Ra tỉnh lộ 400.
Với số tiền ước khoảng hơn 3 tỷ đồng.
Một việc làm mà trong tâm niệm của ông Hùng.
Đó chính là điều ông học tập.
Từ đạo đức Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tất cả vì tình yêu quê hương đất nước.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Và ngay bây giờ là mục điểm báo.
Thưa quý vị.
Ngà voi giấu trong các hộp gỗ rỗng.
Đóng trong container.
Gỗ lậu khai báo là gỗ xẻ hộp nhập khẩu từ châu Phi.
Chẳng may quên không khai những mặt hàng khác có trong lô hàng.
Đó là những thủ đoạn rất tinh vi mà các đối tượng đang áp dụng.
Để ngày càng tuồn hàng lậu qua biên giới.
Thông tin trên báo Lao động.
Theo Ban chỉ đạo 389 quốc gia, lợi dụng địa hình đường biên giới có nhiều đường mòn lối mở.
Đường đồng ruộng, các đối tượng đã thuê người dân mang vác hàng hóa qua biên giới.
Rồi dùng xe máy, xe tải nhỏ.
Vận chuyển hàng hóa nhập lậu vào các khu vực chợ, bến xe, trung tâm thương mại, kho hàng.
Bến bãi hoặc xé lẻ hàng hóa vận chuyển trộm qua hai bên cánh gà các cửa khẩu.
Bên cạnh đó, các đối tượng buôn lậu cũng sẽ hết sức liều lĩnh, sẵn sàng nổ súng vào lực lượng chức năng để thoát thân.
Than trong nước dư thừa nhiều nhưng hàng năm Việt Nam vẫn phải nhập khẩu một khối lượng lớn than từ nước ngoài.
Để phục vụ cho ngành công nghiệp.
Nghịch lý này đã và đang tồn tại từ nhiều năm nay.
Báo Công an Nhân dân đăng tải ý kiến của nhiều chuyên gia kinh tế.
Sở dĩ có tình trạng trên là do chênh lệch về giá.
Trong những năm qua, nhờ sự hỗ trợ từ phía nhà nước.
Giá than trong nước bao giờ cũng thấp hơn thế giới khoảng 10%.
Tuy nhiên, từ năm 2015 trở lại đây.
Do cách khai thác khiến cho giá than nội địa đã tăng cao hơn giá nhập khẩu.
Một phần là do các mỏ than lộ thiên.
Giá thành thấp đã khai thác hết.
Mặt khác, công nghệ của chúng ta vẫn còn lạc hậu khiến cho năng suất khai thác còn thấp.
Liên quan đến công văn của Bộ Y tế gửi các sở y tế và các bệnh viện.
Về việc sử dụng phương pháp vô cảm trong mổ lấy thai.
Trong đó có phương pháp gây tê tủy sống đang thu hút sự quan tâm của dư luận.
Nhiều người đã hiểu rằng Bộ Y tế đã cấm gây tê tủy sống khi mổ lấy thai.
Vì có thể xảy ra tai biến.
Vậy thực hư câu chuyện này là thế nào?
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Viết Tiến.
Dư luận hiểu nhầm là do nhiều tờ báo giật tít chưa đúng bản chất về vấn đề.
Thực chất, công văn nói trên không cấm hoàn toàn việc thực hiện gây mê tủy sống.
Khi sinh mổ mà mang tính chất nhắc nhở các cơ sở y tế, đặc biệt là các tuyến cơ sở.
Không nên lúc nào cũng áp dụng phương pháp này vì dễ xảy ra tai biến.
Ông cũng cho biết thêm trên toàn thế giới.
Phương pháp này cũng được áp dụng rất phổ biến, lên tới 95% các ca mổ đẻ.
Các tỉnh thành trên cả nước vừa công bố gói dữ liệu điểm thi của các trường.
Đây là năm đầu tiên xuất hiện mưa điểm 10.
Đặc biệt là số lượng thí sinh đã đạt 3 điểm 10 cũng tăng mạnh so với các năm trước.
Tuy nhiên thì bên cạnh sự vui mừng này cũng tồn tại không ít lo lắng.
Thông tin trên báo Lao động.
Mặc dù số lượng điểm 10 rất nhiều nhưng số lượng điểm 0 cũng rất lớn.
Theo phân tích sơ bộ, môn toán có 278 bài điểm 10 nhưng có đến 761 bài điểm 0.
Điểm toán dưới 5 còn chiếm xấp xỉ gần 50% tổng số bài thi.
Các môn khác cũng ở trong tình trạng tương tự.
Theo Thứ trưởng Bộ.
Giáo dục và Đào tạo Bùi Văn Ga.
Đề thi làm theo quy trình mới này.
Có thể còn chưa được hoàn hảo.
Nhưng bước đầu cũng đã phân hóa được thí sinh.
Giúp cho các trường có được mùa tuyển sinh suôn sẻ.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Chỉ trong 2 ngày, xe khách chạy tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã liên tiếp gây tai nạn giao thông.
Trong 6 tháng đầu năm 2017, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh đã xử lý 1.771 trường hợp chở quá tải.
Tiếp tục với tiểu mục an toàn giao thông, thưa quý vị, tại địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Trong hai ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 7, trên tuyến quốc lộ 1A đã liên tiếp xảy ra 3.
Vụ tai nạn giao thông liên quan tới xe ô tô khách và xe chở cát.
Đoạn qua quốc lộ 1A đi qua xã Phổ Thuận, huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Xe khách dường nằm mang biển số 51B 07223 chạy theo hướng Nam Bắc.
Đã đâm vào xe ô tô tải đang lưu thông theo hướng Tây sang Đông.
Cú tông mạnh đã khiến cho đầu xe khách bị hư hỏng nặng.
Phân nửa số đất trên xe tải đã bị đổ tràn ra đường.
Vụ tai nạn cũng khiến cho một người trên xe khách bị thương nặng.
Cũng trong ngày hôm sau tại quốc lộ 1A, đoạn qua xã Phổ Thuận.
Tiếp tục xảy ra một vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô tải và xe khách dường nằm.
Khiến cho cả hai xe đều bị hư hỏng và hành khách đi trên xe khác hoảng loạn.
Rất may là vụ tai nạn không có thiệt hại về người.
Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cho biết trong 6 tháng đầu năm.
Đơn vị này đã phát hiện xử lý 1.771 xe quá tải với tổng số tiền xử phạt là 17,7 tỷ đồng.
Trong đó xử phạt xe quá tải cầu đường là 356 trường hợp.
Xử phạt xe quá tải, quá khổ thiết kế xe là 442 trường hợp.
Xử phạt chủ phương tiện liên quan đến quá tải 798 trường hợp.
Xử phạt vi phạm về thay đổi kích thước thành thùng xe là 29 trường hợp.
Xử phạt xe cá nhân tổ chức xếp hàng hóa quá tải là 146 trường hợp.
Riêng tại 4 trạm kiểm soát tải trọng xe tự động.
Từ lúc triển khai đến nay.
Lực lượng liên ngành đã kiểm tra 1.590 lượt xe, xử phạt 1.460 trường hợp vi phạm.
Với số tiền xử phạt hơn 10,4 tỷ đồng.
Nhằm hạn chế tình trạng chở quá tải lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A.
Bộ Công an vừa lắp đặt và bàn giao cho Công an tỉnh Phú Yên.
Đưa vào vận hành cân xe cố định tại trạm cảnh sát giao thông Tuy An.
Trạm cân xe đi vào hoạt động bước đầu sẽ tiến hành giám sát.
Tải trọng các phương tiện chở hàng hóa từ Hà Nội đi thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi giải phân cách được điều chỉnh để phương tiện vào khu vực cân thuận tiện.
Thì sẽ cân tải trọng cho chiều ngược lại.
Cùng với đó, các trường hợp xe chở quá tải có khiếu nại từ cân tải trọng lưu động.
Sẽ được đưa về trạm cân nhằm giải quyết thắc mắc khiếu nại cho các lái xe và chủ phương tiện.
Việc lắp đặt trạm cân xe Tuy An chấn chỉnh tình trạng chở quá tải.
Đang có nguy cơ tái diễn trên tuyến giao thông huyết mạch.
Góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông và gây xuống cấp mặt đường.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến phương tiện tham gia giao thông.
Bộ Giao thông Vận tải đã yêu cầu các đơn vị phải hoàn thành việc ký hợp đồng dịch vụ.
Tất cả các trạm thu phí tự động không dừng trong thời gian sớm nhất.
Đồng thời, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu phải kiểm đếm cách thức làm việc.
Cùng một số thành viên chậm trễ.
Đến nay, các đơn vị mới hoàn thành lắp đặt 13 trên 20.
Trạm theo quy định và vận hành chạy thương mại 8 trạm.
Do vậy, nhiều ý kiến kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các nhà đầu tư BOT.
Phải hoàn thành việc ký hợp đồng dịch vụ với công ty thu phí không dừng trước ngày 15 tháng 7.
Để lắp đặt và triển khai trước ngày 15 tháng 8.
Đồng thời giao Tổng cục Đường bộ Việt Nam xem xét dừng thu phí.
Nếu các nhà đầu tư BOT không thực hiện đúng tiến độ.
Thưa quý vị, từ ngày 11 tháng 7, cảng.
Hàng không quốc tế Nội Bài sẽ tiến hành thi công sửa chữa, cải tạo, nâng cấp nhà ga hành khách T1.
Trong lần sửa chữa nâng cấp này.
Cảng hàng không quốc tế Nội Bài sẽ quy hoạch lại mặt bằng khai thác.
Nhằm đảm bảo dây chuyển hoạt động của sân bay nội địa.
Cải tạo cơ bản nội ngoại thất, tạo bộ mặt khang trang để nâng cao chất lượng phục vụ hành khách.
Cải tạo nâng cấp một số hệ thống cơ điện và thiết bị nhà ga đang xuống cấp.
Hoặc không đảm bảo khai thác.
Dự kiến thời gian thi công sẽ kéo dài 8 tháng.
Từ tháng 7 năm 2017 đến tháng 3 năm 2018.
Để tăng hiệu quả khai thác và nâng công suất phục vụ của nhà ga.